Tỉnh Hậu Giang vừa tổ chức lễ công nhận xã Đại Thành, thị xã Ngã Bảy đạt chuẩn nông thôn mới nâng cao.
Tỉnh Hậu Giang vừa tổ chức lễ công nhận xã Đại Thành, thị xã Ngã Bảy đạt chuẩn nông thôn mới nâng cao.
Đây là xã đầu tiên của tỉnh đạt chuẩn nông thôn mới nâng cao.
Sau hơn 6 năm thực hiện nâng chất xã nông thôn mới thành xã nông thôn mới nâng cao.
Xã Đại Thành đã đạt được nhiều kết quả thiết thực.
Bộ mặt của xã ngày càng khởi sắc, kinh tế xã hội tiếp tục phát triển.
Cơ sở vật chất hạ tầng cơ bản được hoàn thiện, đời sống vật chất tinh thần của người dân được nâng lên.
Hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh, nhiều mô hình kinh tế hộ phát triển, sản xuất đạt hiệu quả cao.
Đến nay, thu nhập bình quân người đạt trên 50 triệu đồng một người một năm.
Tỷ lệ hộ có nhà ở đạt tiêu chuẩn bộ xây dựng đạt 86.